Thời điểm trên, xe tải mang biển số 65L 35 3556 chạy trên quốc lộ 1 hướng từ quận Bình Tân đi Thủ Đức. Khi xe đang lên dốc cầu vượt An Sương, quận 12 thì bất ngờ tài xế cho xe thắng gấp để tránh va chạm với một ô tô phía trước.
Lúc này, ba xe tải chạy liền kề phía sau đã không kịp xử lý, tông xảy ra tai nạn liên tiếp. Hậu quả là bốn phương tiện bị hư hỏng nặng, một tài xế bị kẹt trong cabin, được người dân phá cửa đưa tài xế ra ngoài.
Quá trình giải quyết hiện trường vụ việc đã khiến giao thông qua khu vực này ùn ứ kéo dài.